Ngày 12 tháng 3, các luật sư tiếp tục thẩm vấn bị cáo Trương Mỹ Lan và đồng phạm trong vụ án sai phạm tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các tổ chức liên quan khác, gây thiệt hại cho SCB khoảng 498.000 tỷ đồng.
Trả lời câu hỏi của luật sư, bị cáo Trương Mỹ Lan cho biết tôn trọng lời khai của các bị cáo khác, cáo trạng, kết luận điều tra và mong muốn được khắc phục hậu quả.
Đáng chú ý, trong lời khai của mình, bà Lan cho biết con bà là Chu Duyệt Phấn đang.
Giao bán tòa nhà ở Hà Nội trị giá 1 tỷ đô la Mỹ để khắc phục hậu quả. Chồng bà là Chu Lập Cơ cũng cùng chung mong muốn này.
Trả lời câu hỏi của luật sư Giang Hồng Thanh về việc ủy quyền cho con gái là Chu Duyệt Phấn và hai người cháu đi thu hồi nợ.
Thì con gái có gặp áp lực gì không?
Bà Trương Mỹ Lan trả lời nếu không có sự hỗ trợ của hội đồng xét xử và cơ quan chức năng thì chắc chắn con gái bà sẽ gặp nhiều áp lực.
Theo bà Lan, con gái bà bị mắc bệnh bại liệt tới tận năm 15 tuổi mới có thể đi lại bình thường.
Thời gian gần đây, sức khỏe của Chu Duyệt Phấn có dấu hiệu không tốt, bà định đưa ra nước ngoài để kiểm tra.
Nhưng chưa kịp thực hiện thì vợ chồng bà bị bắt giữ. Bà Lan lo lắng nếu con gái mình quá áp lực, bệnh tình sẽ tái phát.
Trước lo lắng này của bị cáo Trương Mỹ Lan, chủ tọa Phạm Lương Toản cho biết tòa đã có thông báo hội đồng xét xử.
Và các cơ quan tố tụng sẽ giúp bị cáo thu hồi nợ để khắc phục hậu quả.
Ngoài ra, bà Lan cũng cho biết Chu Duyệt Phấn cũng đang giao bán tòa nhà ở Hà Nội trị giá 1 tỷ đô la Mỹ.
Trước đó, bị cáo Trương Mỹ Lan cùng chồng là ông Chu Lập Cơ cũng có đơn nhờ hội đồng xét xử hỗ trợ thu hồi các khoản nợ.
mà các cá nhân và tổ chức đang thiếu của vợ chồng bà để khắc phục hậu quả.
Bên cạnh đó, trong phiên tòa sáng ngày 12 tháng 3, bà Lan bày tỏ mong muốn đem cổ phần của bản thân, các con và bạn bè ủy quyền.
Không hủy ngang cho Ngân hàng Nhà nước để Ngân hàng Nhà nước tiếp tục điều hành.
Tại phiên tòa chiều cùng ngày, luật sư hỏi bà Lan có mong muốn được tạo điều kiện như thế nào để thực hiện việc chuyển cổ phần cho Ngân hàng Nhà nước.
Thì bị cáo cho biết có 8 cổ đông là công ty nước ngoài, hiện tình cảnh của bà không thể tác động được nên mong tòa hỗ trợ bà.
Theo cáo trạng, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã có yêu cầu tương trợ tư pháp về hình sự để xác minh, làm rõ vụ án.
Trong đó, Bộ Công an đề nghị Tổng chưởng lý quần đảo British Virgin thuộc Vương quốc Anh.
Tổng chưởng lý quần đảo Cayman thuộc Vương quốc Anh.
Và Cục Tư pháp Khu Hành chính Đặc biệt Hồng Kông, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Trung Hoa.
Phối hợp xác minh 8 công ty nước ngoài với các nội dung thông tin về pháp nhân, người đại diện pháp luật.
Quan hệ với Trương Mỹ Lan và các cá nhân khác tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và công ty Việt Vĩnh Phú.
Xác định việc mua, sở hữu cổ phần tại SCB, công ty Việt Vĩnh Phú và các nội dung có liên quan đến SCB.
Song đến nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an chưa nhận được kết quả trả lời.
Cũng trong chiều ngày 12.
Hội đồng xét xử hỏi bị cáo Trương Mỹ Lan về căn cứ và bằng chứng nào để chứng minh việc bị cáo cho SCB mượn tài sản.
Bởi lẽ, các bị cáo làm việc ở SCB tại tòa đã không xác nhận việc mượn tài sản từ bị cáo Lan.
Trả lời câu hỏi này, bị cáo Lan loanh quanh không đi vào trọng tâm.
Hội đồng xét xử nhắc nhở bị cáo và cho biết cơ quan sẽ đánh giá dựa trên các hợp đồng, hồ sơ.
Lúc bị cáo bị bắt có 3 tòa nhà, bị cáo Lan nói và cho rằng 3 tòa nhà này đã cho SCB mượn.
Về phần ông Chu Lập Cơ, chồng của bà Trương Mỹ Lan.
Trả lời thẩm vấn của luật sư, bị cáo Cơ khai sở hữu 99% cổ phần tại Times Square.
Đồng thời đã ký cho phép vợ mình là bà Trương Mỹ Lan mang tài sản của Times Square đi thế chấp nhằm giúp ngân hàng SCB tái cơ cấu.
Theo cáo trạng, bị cáo Chu Lập Cơ là chồng của bà Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, có quốc tịch Hồng Kông, Trung Quốc.
Bị cáo này là người sáng lập, có 99,26% cổ phần của công ty cổ phần Times Square Việt Nam.
Ông Cơ và vợ cùng nhau tham gia điều hành các hoạt động của công ty và triển khai dự án tòa nhà Times Square.
Với chức năng là khu liên hợp, văn phòng, khách sạn, căn hộ cao cấp, trung tâm thương mại và các công trình dịch vụ.
Tại khu đất từ 22 đến 36 Nguyễn Huệ và từ 57 đến 69F Đồng Khởi, phường Bến Nghé, quận Nhất, Thành phố Hồ Chí Minh.
Năm 2009 đến năm 2012, ông Cơ thống nhất với vợ sử dụng tài sản gồm quyền sử dụng đất và tài sản hình thành.
Trong tương lai.
Tại dự án tòa nhà Times Square do công ty cổ phần Times Square sở hữu.
Để đảm bảo cho các khoản vay đứng tên các cá nhân, tổ chức do bà Lan chỉ định.
Từ đó có tiền để đầu tư vào dự án và sử dụng vào mục đích riêng của bà Lan.
Sau đó, ông Cơ với vai trò là Chủ tịch Hội đồng Quản trị đã ký các biên bản họp Đại hội đồng cổ đông.
Nghị quyết chấp thuận việc thế chấp, bảo lãnh cho các khoản vay do bà Lan chỉ đạo tại SCB.
Đến năm 2017, do các khoản nợ đến hạn, ông Cơ tiếp tục ký biên bản họp hội đồng cổ đông.
Ngày 15 tháng 8 của công ty cổ phần Times Square để đảm bảo đối với dư nợ hơn 35.000 tỷ đồng.
Theo danh sách khách hàng khống của SCB.
Ông Chu Lập Cơ khai ký những thủ tục bảo lãnh khoản vay là theo chỉ đạo của bà Lan.
Không có quan hệ với các cá nhân đứng tên vay vốn, chỉ ký khống các thủ tục.
Sau khi trừ đi giá trị tài sản đảm bảo được định giá bởi bên thứ ba và được SCB chấp nhận.
Thiệt hại liên đới còn lại là hơn 9.100 tỷ đồng.
Tại tòa, trả lời các câu hỏi của luật sư, bị cáo Chu Lập Cơ nói mình là chủ sở hữu của công ty Times Square.
Khi luật sư hỏi ông Cơ tại sao lại ký một số văn bản để thế chấp tòa nhà Times Square tại ngân hàng SCB.
Dù không phục vụ cho mục đích cá nhân, cũng không phục vụ cho công ty.
Trả lời câu hỏi này, bị cáo Chu Lập Cơ nói mình ký văn bản đều trên cơ sở đề nghị.
Và sự thuyết phục của vợ mình là bà Trương Mỹ Lan.
Để sử dụng tái cấu trúc lại ngân hàng.
cứu ngân hàng SCB trước sự sụp đổ.
Ông Chu Lập Cơ nói mình ký nhiều văn bản bằng tiếng Việt mặc dù không hiểu được ngôn ngữ này.
Lý giải về việc làm này, chồng bà Trương Mỹ Lan nói mình tin tưởng vào hệ thống, vào thư ký.
Nên đã ký các văn bản trên để vay tiền tại ngân hàng SCB.
Bên cạnh đó, người đàn ông này nói mình không bàn bạc với bà Trương Mỹ Lan.
Về việc sử dụng các nguồn tiền vay tại ngân hàng SCB.
Bị cáo Cơ nói mình làm các hành vi như cáo trạng quy kết chỉ với mục đích cứu ngân hàng.
Giúp tổ chức tín dụng này tái cơ cấu thành công.
Khi được luật sư hỏi nhận thức về hậu quả trong vụ án.
Bị cáo Chu Lập Cơ nói do không hiểu biết pháp luật Việt Nam.
Nên ông không cố tình phạm tội và không lường trước được hậu quả.
Ông cho biết, tôi không hình dung được hậu quả.
Tôi không nghĩ hôm nay mình lại trở thành bị cáo đứng ở đây.
Giờ đây, tôi mong dùng các tài sản của mình để khắc phục hậu quả trong vụ án.
Bị cáo Chu Lập Cơ trình bày.
Trong phiên chiều 12 tháng 3, các luật sư cũng xét hỏi các bị cáo.
Nguyên là cán bộ Ngân hàng Nhà nước.
Những bị cáo này.
Bị cáo buộc có sai phạm trong quá trình thanh tra.
Giám sát ngân hàng SCB để xảy ra sai phạm.
Gây thiệt hại hàng trăm nghìn tỷ đồng.
Theo đó, bị cáo Nguyễn Văn Hưng.
Nguyên Phó Chánh Thanh tra Ngân hàng Nhà nước.
Thừa nhận trong suốt quá trình thanh tra.
Chỉ chỉ đạo bị cáo Đỗ Thị Nhàn.
Và không chỉ đạo xuống các tổ trưởng trong đoàn thanh tra.
Quá trình thanh tra, bà Nhàn có tờ trình báo cáo tình trạng của SCB.
Lý do chưa ký tờ trình gửi thống đốc chuyển SCB nhóm 1.
Đáng lẽ phải chuyển nhóm từ 3 đến 5.
Do bị cáo cho rằng chưa được làm rõ.
Tiếp đó bị cáo Hưng nói.
Mình phạm tội do một phần sắp về hưu nên có sự chểnh mảng.
Chưa làm hết trách nhiệm của mình trong quá trình thanh tra ngân hàng SCB.
Và để xảy ra hậu quả.
Về phần mình, bị cáo Đỗ Thị Nhàn khai rằng.
Toàn bộ hoạt động thanh tra theo chỉ đạo của Nguyễn Văn Hưng.
Hồ sơ vụ án thể hiện, bà Nhàn có dịp đi gặp bà Trương Mỹ Lan.
Để thuyết phục bà chủ tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Bán một số tài sản nhằm trả nợ cho ngân hàng.
Liên quan đến nội dung này.
Bị cáo Nhàn khai ông Hưng không chỉ đạo.
Khi được hỏi về việc bị cáo Hưng chỉ đạo bằng miệng hay bằng văn bản.
Bà Nhàn khẳng định cả hai.
Bị cáo Hưng cũng thừa nhận điều này trong quá trình điều tra xét hỏi.
Tất cả các bị cáo trong vụ án đã được xét hỏi trong 6 ngày qua.
Đều thừa nhận tội trạng, thừa nhận nội dung cáo trạng truy tố là đúng người đúng tội.
Qua những bằng chứng và lý lẽ đanh thép.
Các bị cáo trong phiên tòa đã phải cúi đầu.
Vợ chồng bị cáo Trương Mỹ Lan cũng bày tỏ nguyện vọng xin được khắc phục hậu quả của vụ án.
Thưa quý vị, sáng ngày 15 tháng 3, phiên tòa xét xử bị cáo Trương Mỹ Lan.
Và 85 đồng phạm trong vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Và Ngân hàng Thương mại Cổ phần SCB bước vào ngày làm việc thứ 9.
Với số thiệt hại được xác định lên tới hàng trăm nghìn tỷ đồng.
Và nhiều cá nhân, đơn vị liên quan.
Phiên tòa được Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh dự kiến kéo dài trong 2 tháng.
Bắt đầu từ ngày 5 tháng 3 và kết thúc vào ngày 29 tháng 4.
Tuy nhiên, thời gian chấm dứt có thể sớm hoặc muộn hơn tùy theo diễn biến kết quả tại tòa.
Sáng ngày 15 tháng 3, hội đồng xét xử sẽ tiếp tục phần xét hỏi liên quan đến bị hại.
Người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan trong vụ án.
Xuất hiện tại tòa trước phiên xử, bị cáo Trương Mỹ Lan mặc sơ mi màu tím nhẹ nhàng.
Trạng thái tinh thần của bị cáo Lan nhìn chung khá ổn định.
Trái ngược với vợ mình, ông Chu Lập Cơ dường như căng thẳng hơn.
Khi hai mắt nhắm nghiền và liên tục cúi gằm mặt xuống.
Riêng bị cáo Trương Huệ Vân, cháu gái ruột của bà Trương Mỹ Lan.
Trải qua 8 ngày xét xử, trên gương mặt hằn rõ vẻ mệt mỏi, căng thẳng trước giờ bắt đầu phiên tòa.
Các bị cáo khác là Đỗ Thị Nhàn, Nguyễn Văn Hưng.
Cùng những người có liên quan khác cũng được dẫn giải vào phía trong để chuẩn bị cho ngày xét xử thứ 9.
Trước đó, trong phiên làm việc thứ 8 ngày 14 tháng 3 năm 2024.
Các luật sư thẩm vấn các bị cáo trong nhóm Ngân hàng Nhà nước.
Để làm rõ vai trò của các bị cáo trong vụ án.
Bị cáo Đỗ Thị Nhàn sẽ chứng minh nếu cựu phó chánh thanh tra không thừa nhận chỉ đạo.
Theo đó, luật sư bảo vệ quyền lợi ích của cựu Cục trưởng Cục Thanh tra.
Giám sát Ngân hàng 2 Ngân hàng Nhà nước Đỗ Thị Nhàn đặt câu hỏi cho bị cáo cựu Phó Chánh Thanh tra Nguyễn Văn Hưng.
Có phải là người chỉ đạo Đỗ Thị Nhàn chỉnh sửa số liệu trong kết quả thanh tra?
Về những sai phạm tại SCB, không đưa ngân hàng này vào diện kiểm soát đặc biệt thì bị cáo Hưng phủ nhận.
Bị cáo Nguyễn Văn Hưng khai trước tòa với vai trò là phó chánh thanh tra.
Bị cáo không chủ động và không chỉ đạo sửa số liệu về thực trạng tại SCB.
Bị cáo không phụ trách đoàn thanh tra đi thanh tra mà chỉ là người ký quyết định thanh tra.
Luật sư hỏi tiếp, sau khi thanh tra tại SCB hai lần.
Bị cáo Nguyễn Văn Hưng có nhận được hai báo cáo liên quan đến kết quả thanh tra không?
Thì cựu Phó Chánh Thanh tra thừa nhận là có nhận được báo cáo.
Còn việc báo cáo của đoàn thanh tra thì do Đỗ Thị Nhàn ký có trung thực hay không?
Thì trong cáo trạng và kết luận điều tra đã nêu rõ nên bị cáo Nguyễn Văn Hưng không trả lời lại.
Tại tòa, bị cáo Đỗ Thị Nhàn khẳng định người chỉ đạo bị cáo Nhàn.
Chỉnh sửa kết luận thanh tra để báo cáo Ngân hàng Nhà nước là bị cáo Nguyễn Văn Hưng.
Bị cáo có nhận chỉ đạo của anh Hưng nên mới sửa, bị cáo chỉ đạo lại cho mấy cấp dưới.
Bị cáo xin nhận trách nhiệm và mong hội đồng xét xử xem xét cho cấp dưới làm theo chỉ đạo của bị cáo.
Bị cáo Hưng không dám thừa nhận đã chỉ đạo, bị cáo sẽ đưa chứng cứ chứng minh anh Hưng đã chỉ đạo.
Bị cáo chỉ chịu trách nhiệm báo cáo lên bàn anh Hưng.
Còn việc báo cáo lên lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước, Chính phủ là anh Hưng phải chịu trách nhiệm.
Bị cáo Nhàn khai trước tòa.
Bị cáo Đỗ Thị Nhàn cũng nói thêm là tại thời điểm ban hành kết luận thanh tra số 395.
Ngày 4 tháng 12 năm 2018, nếu SCB thực hiện nghiêm những kiến nghị tại kết luận thanh tra đó.
Thì đã không có chuyện như ngày hôm nay.
Cáo trạng cũng xác định quá trình thanh tra, Nguyễn Văn Hưng không chỉ đạo làm rõ sai phạm.
Việc cho vay đối với khoản vay của 71 khách hàng tại địa chỉ số 4 Nguyễn Thị Minh Khai.
Không làm rõ việc cho vay để đảo nợ, chỉ đạo xây dựng, hoàn thiện dự thảo kết luận thanh tra nội dung bỏ ngoài.
Và không kiến nghị đối với các sai phạm của SCB, sai lệch với kết quả thanh tra.
Mục đích tạo điều kiện cho SCB.
được tiếp tục thực hiện các phương án tái cơ cấu. Từ đó dẫn đến Ngân hàng Nhà nước và Chính phủ.
Không có đủ thông tin, tài liệu để chỉ đạo xử lý các sai phạm của SCB.
Ngăn chặn hành vi phạm tội của Trương Mỹ Lan và đồng phạm xảy ra tại SCB.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, bị cáo Nguyễn Văn Hưng đã nhiều lần nhận tổng số tiền 390.000 đô la Mỹ.
Từ ngân hàng SCB thông qua Đinh Văn Thành, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB và Võ Tấn Hoàng Văn.
Cựu Tổng Giám đốc SCB.
SCB không đồng ý về khoản thiệt hại. Tại phiên
Tòa ngày thứ 8, đại diện SCB không đồng ý với khoản tiền thiệt hại hơn 498.000 tỷ đồng theo cáo trạng.
SCB đề nghị hội đồng xét xử xác định thiệt hại trong vụ án là hơn 677.286 tỷ đồng tính đến ngày 17.
Và hơn 84.515 tỷ đồng lãi phát sinh tính đến thời điểm ngày 5 tháng 3 xét xử sơ thẩm.
Trong đó chưa tính đến lãi bổ sung đến thời điểm thi hành án xong.
SCB xác định thiệt hại, số liệu tạm tính đến ngày 5 tháng 3 năm 2024.
Là 760.279 tỷ đồng, trong đó gốc là 482.449 tỷ đồng, lãi và phí là 277.830 tỷ đồng.
Đối với 1.166 mã tài sản của bị cáo Trương Mỹ Lan dùng để đảm bảo cho các khoản vay của hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát.
Đại diện SCB đề nghị SCB được quyền khai thác, sử dụng, quản lý, không phân biệt tài sản đó có đủ điều kiện pháp lý đảm bảo hay không.
SCB yêu cầu đối với vật chứng là những tài sản đã được cơ quan điều tra kê biên.
Phong tỏa, thu giữ được nêu trong kết luận điều tra thì SCB đề nghị tòa buộc trả lại.
Bồi thường cho SCB tất cả những vật chứng nêu trên ngay trong quá trình xét xử và giao cho SCB toàn quyền quản lý, khai thác, sử dụng, xử lý đối với các vật chứng này.
SCB cũng yêu cầu đối với những tài sản bị hoán đổi và xuất ra khỏi hệ thống quản lý của SCB thì SCB đề nghị hội đồng xét xử có biện pháp quyết định thu hồi.
Tài sản hoán đổi và các tài sản khác được hoán đổi.
Nếu có cơ sở xác định để giao lại cho ngân hàng quản lý, khai thác, sử dụng nhằm thu hồi, khắc phục thiệt hại của vụ án.
Ngoài ra, ngân hàng SCB cũng yêu cầu về việc tiếp tục truy tìm, thực hiện phong tỏa, kê biên các tài sản thuộc sở hữu của các bị can trong vụ án và các tổ chức, cá nhân có liên quan.
Đồng thời mong hội đồng xét xử tiếp tục áp dụng các biện pháp truy tìm, kê biên, phong tỏa tài sản thuộc sở hữu của bị cáo Trương Mỹ Lan, hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát.
Những cá nhân là đồng phạm với bị cáo Trương Mỹ Lan và các cá nhân tổ chức khác có liên quan còn chưa được kê biên phong tỏa, giao cho SCB để khắc phục thiệt hại.
Chiều ngày 14 tháng 3, sau khi các luật sư thẩm vấn xong các bị cáo, hội đồng xét xử bắt đầu hỏi bị hại và những người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan đến vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Đáng chú ý, trong phiên tòa, đại diện ủy quyền của SCB cho rằng cáo trạng xác định tổng thiệt hại của vụ án Vạn Thịnh Phát là hơn 498.000 tỷ đồng là chưa chính xác.
SCB không đồng ý với con số này mà khẳng định SCB bị thiệt hại đến 764.000 tỷ đồng.
Ngân hàng SCB tham gia phiên tòa với hai tư cách là bị hại đối với hành vi tham ô tài sản và bên có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đến hành vi vi phạm quy định về ngân hàng của các bị cáo.
Tại tòa, đại diện theo ủy quyền của ngân hàng SCB kiến nghị một số vấn đề liên quan đến việc xác định thiệt hại do hành vi phạm tội của các bị cáo gây ra.
Bên cạnh đó, về trách nhiệm liên đới của các công ty thẩm định giá, phía SCB cho rằng kết quả thẩm định giá của công ty Hoàng Quân là chưa phù hợp.
Cụ thể, cáo trạng xác định tổng thiệt hại của vụ án là hơn 498.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên, SCB không đồng ý mà khẳng định là thiệt hại đến 764.000 tỷ đồng.
Trong đó số tiền bị chiếm đoạt là 547.000 tỷ đồng và 217.000 tỷ đồng tiền lãi phát sinh và tiếp tục tính lãi đến khi thi hành án xong.
Đối với vật chứng vụ án đang bị kê biên là 1.166 tài sản mà cơ quan điều tra xác định đảm bảo cho 1.284 khoản vay thuộc trách nhiệm của bà Trương Mỹ Lan.
Đại diện SCB đề nghị hội đồng xét xử xem xét giao cho SCB toàn quyền quản lý, khai thác nhằm khắc phục thiệt hại vụ án.
Theo đại diện SCB.
Cáo trạng cũng xác định là bà Lan chỉ đạo các đồng phạm thực hiện việc hoán đổi, rút các tài sản đảm bảo có trị giá ra khỏi ngân hàng SCB.
Thay thế bằng các tài sản có giá trị thấp hơn tài sản đã rút ra.
Trong số 1.284 khoản vay thuộc trách nhiệm của bà Lan, có 240 tài sản đảm bảo có tổng trị giá trên sổ sách là 487.500 tỷ đồng.
Bị hoán đổi thành 278 tài sản đảm bảo khác.
Từ đó, đại diện SCB đề nghị tòa xem xét có quyết định thu hồi đối.
Với 240 tài sản đã bị hoán đổi ra khỏi SCB.
Đại diện SCB cũng kiến nghị các cơ quan pháp luật tiếp tục truy tìm, thu hồi, phong tỏa những tài sản thuộc sở hữu của bà Trương Mỹ Lan.
Hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát và các cá nhân liên quan để có thể khắc phục tối đa thiệt hại của vụ án.
Theo đại diện SCB, đến nay đã xác định có 5 công ty thẩm định giá gồm công ty Tầm Nhìn Mới, công ty MHD, công ty Thiên Phú, công ty Exim và công ty DATC.
Đã phát hành 23 chứng thư thẩm định giá.
Hợp thức cho các khoản vay của nhóm bà Trương Mỹ Lan gây thiệt hại cho SCB.
Tuy nhiên, các cơ quan tiến hành tố tụng chưa xem xét trách nhiệm bồi thường thiệt hại của các công ty này.
Do đó, đại diện SCB đề nghị xem xét trách nhiệm liên đới bồi thường đối với các công ty thẩm định giá có bị cáo trong vụ án.
Bởi thiệt hại mà các bị cáo gây ra là đặc biệt lớn, khiến SCB mất đi khả năng chi trả tiền gửi của người dân và được Ngân hàng Nhà nước kiểm soát đặc biệt.
Do đó, đề nghị hội đồng xét xử xem xét những kiến nghị trên của.
Để không chỉ khắc phục hậu quả mà còn chi trả tiền gửi cho người dân.
Còn đại diện Ngân hàng Nhà nước tại tòa cũng đề nghị hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ trách nhiệm cho nhóm bị cáo từng công tác ở cơ quan thanh tra giám sát và Ngân hàng Nhà nước.
Chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh, do các bị cáo này đã nhận thức được sai lầm của mình và tích cực hợp tác với cơ quan điều tra trong quá trình giải quyết vụ án.
Liên quan đến số tiền 1.000 tỷ đồng mà bị cáo Nguyễn Cao Trí hứa trả lại, trả lời hội đồng xét xử.
Vợ ông Nguyễn Cao Trí, Chủ tịch công ty Capella, cho biết hiện còn một số cá nhân, đơn vị nợ ông Trí gần 1.500 tỷ đồng.
Và theo như lời ông Trí thì khi bị bắt, trong một số tài khoản ngân hàng bị phong tỏa còn số tiền lớn.
Do đó, đề nghị hội đồng xét xử xem xét hỗ trợ gia đình ông thu hồi số tiền này để khắc phục thêm 260 tỷ đồng còn lại bằng tiền mặt.
Về việc này, hội đồng xét xử đề nghị luật sư hỗ trợ gia đình ông Nguyễn Cao Trí, đại diện gia đình cam kết với hội đồng xét xử.
Thu xếp khắc phục hơn 260 tỷ đồng tiền mặt còn lại ngay trong quá trình xét xử vụ án này, vợ ông Nguyễn Cao Trí cho biết.
Tại phiên tòa ngày 13 tháng 3, luật sư Nguyễn Văn Quynh bào chữa cho bị cáo Trương Khánh Hoàng, cựu quyền tổng giám đốc SCB.
Hỏi bị cáo Trương Mỹ Lan về 10 triệu cổ phần, tương đương 100 tỷ đồng mà bị cáo Lan thưởng cho bị cáo Hoàng.
Trả lời câu hỏi của luật sư số tiền đó của SCB hay tiền của bị cáo, bà Trương Mỹ Lan khẳng định toàn bộ tiền đó là tiền túi của mình.
Bà Lan còn thưởng cho nhiều nhân viên khác với số tiền rất lớn.
Mới nghe qua, tưởng như tiền thưởng của bà chủ, nhưng ở đời không có chuyện tặng thưởng nhiều tiền theo kiểu cho không.
Ví dụ, bị cáo Trương Khánh Hoàng giúp bà Trương Mỹ Lan lập khống các hồ sơ vay vốn.
Rút tiền của ngân hàng SCB gây thiệt hại hơn 65.000 tỷ đồng. Trương Khánh Hoàng biết sai mà vẫn làm, đem tiền về cho Trương Mỹ Lan.
Thì chuyện được thưởng 100 tỷ đồng là quá bèo so với số tiền mà bà Trương Mỹ Lan có được do Trương Khánh Hoàng mang lại.
Vì cái giá của 100 tỷ đồng tiền thưởng của bà Trương Mỹ Lan là Trương Khánh Hoàng đang phải đứng trước tòa.
Suy nghĩ thêm một chút, số tiền đó chẳng phải tiền thưởng mà là tiền phạm tội chia nhau.
Vì nhận thức được điều đó, Hoàng đã xin tòa cho dùng số tiền cổ phần của mình để khắc phục hậu quả.
Chỉ có đồng tiền phạm tội lấy của thiên hạ quá dễ dàng mới chia chác cho nhau vài chục đến vài trăm tỷ đồng gọi là tiền thưởng một cách dễ dàng như vậy.
Như lời khai của bà Trương Mỹ Lan trước tòa về cho tiền Bùi Anh Dũng.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB. Tôi không nhớ đã cho Dũng 2 tỷ hay 20 tỷ.
Trở lại câu trả lời của bà Trương Mỹ Lan về tiền thưởng, toàn bộ tiền đó là tiền túi của bị cáo.
Nghe thật nực cười, vì tiền túi của bà Trương Mỹ Lan thì cũng là đồng tiền phạm tội rút từ ngân hàng SCB mà có.
Và tiền từ SCB là tiền của người dân, những nạn nhân đang đau khổ vì dính vào ngân hàng này.
Rút quá nhiều lên đến con số trăm ngàn tỷ đồng thì túi có nhiều tiền là quá phải.
Cho nên, cho vài tỷ hay vài chục tỷ đồng không nhớ nổi và chỉ có bà Trương Mỹ Lan mới nói trước tòa rằng.
Tiền cho nhân viên SCB rất nhỏ so với tôi.
Vậy xin được đặt câu hỏi, nếu những đồng tiền thưởng đó không liên quan đến SCB mà là đồng tiền từ trong chiếc túi sạch sẽ của bà Trương Mỹ Lan.
Thì tại sao những nhân viên đó lại phải đứng trước tòa và xin nộp lại tiền để khắc phục hậu quả?
Những nhân viên của bà Trương Mỹ Lan thừa biết việc làm của mình là vi phạm pháp luật mà vẫn tiếp tay cho bà Lan vì lòng.
Mà dám làm chuyện phi pháp, gây ra hậu quả khủng khiếp cho xã hội.
Khép lại phiên xử ngày thứ 8, nhiều vấn đề ẩn khuất trong vụ án cũng dần được làm sáng tỏ thông qua phần tranh tụng của luật sư.
Phiên tòa sẽ có những diễn biến mới nào tiếp theo? Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật trong những video tiếp theo.